Làm vui lòng khách, nhất là khách đang phải xếp hàng đợi tới lượt được phục vụ.
Tiếp theo, Pepper sẽ cung cấp cho khách hàng thông tin về các sản phẩm tài chính.
Khuyến khích họ truy cập trang web của công ty và gặp nhân viên bán hàng để biết thêm thông tin.
Pepper cũng biết nhảy theo nhạc, chơi với trẻ em và hướng dẫn nhân viên tập thể dục nhịp điệu trong giờ giải lao.
Nếu bạn đã chán công việc gấp quần áo.
Laundroid, chiếc máy gấp quần áo tự động đầu tiên trên.
Thế giới sẽ là vật dụng dành cho bạn.
Đây là thành quả nghiên cứu của phòng thí nghiệm Seven Dreamers.
Sử dụng chiếc máy gấp quần áo Laundroid khá đơn giản.
Bạn chỉ cần lấy quần áo nhầu từ máy giặt đưa tới cửa vào của máy gấp quần áo tự động từng cái một.
5 phút sau, bạn sẽ bắt đầu nhận lại quần áo đã được gấp gọn gàng.
Theo đội ngũ kỹ sư, một người nội trợ trung bình dành khoảng 9.000 tiếng trong đời chỉ để gấp quần áo.
Tương đương với 375 ngày.
Phiên bản đơn giản của Laundroid sẽ ra mắt thị trường Nhật Bản vào năm sau. Ở trong tù.

Tại Nam Phi đã sử dụng phương pháp tập yoga và lợi ích tuyệt vời mà nó mang lại đã được chứng minh. Đây là buổi tập yoga diễn ra hàng ngày của các tù nhân tại Pollsmoor.
Một nhà tù nổi tiếng có nhiều phạm nhân phạm trọng tội ở thủ đô Cape Town của Nam Phi.
Các tù nhân ngồi trên sân, mắt nhắm nghiền, từ từ hít thở và tập các động tác yoga theo sự hướng dẫn của giáo viên.
Từ khi biết đến yoga dành cho mọi người thì tôi đã nhận ra được những việc làm sai trái của mình.
Giờ đây tôi cảm thấy yêu đời hơn.
Cố gắng cải tạo tốt để hòa nhập với xã hội.
Chuỗi ngày tháng ngồi đợi cái chết trong nhà tù đối với tôi thật là khủng khiếp.
Nhưng từ khi tập yoga, tâm lý tôi đã được giải tỏa và không còn chán cuộc sống này nữa.
Chương trình tập yoga cho tù nhân được tổ chức tình nguyện Seva Unit giới thiệu đầu tiên ở Nam Phi.
Tại nhà tù Pollsmoor từ 6 tháng trước.
Đến nay, tù nhân tại 9 cơ sở cải tạo.
Trên toàn quốc đã tham gia chương trình này.
Mỗi tù nhân tham gia chương trình được học 6 bài một năm.
Mỗi khi hoàn thành một bài học, tù nhân sẽ viết tổng kết và gửi về cho tổ chức Seva Unit.
Giảng viên đó, mỗi học viên có trách nhiệm dạy lại cho ba tù nhân khác.
Chúng tôi cũng có các lớp dạy trực tiếp.
Tuy nhiên, mục tiêu chính là dạy yoga từ xa.
Chương trình nhận được phản hồi khá tích cực.
Yoga là phương pháp tiếp cận sức khỏe tinh thần hữu ích.
Hầu hết các tù nhân tham gia tập.

Chương trình này đã cho họ cơ hội học cách chấp nhận bản thân.
Học cách giải quyết những tình huống căng thẳng một cách bình tĩnh nhất.
Cũng như tránh được những suy nghĩ tiêu cực.
Nhiều người trong số họ bớt hung hăng hơn.
Sức khỏe và tinh thần cũng được cải thiện.
Hầu hết các tù nhân tham gia tập yoga đều cảm thấy thanh thản hơn.
Không chỉ tác động tích cực lên tù nhân.
Yoga cũng giúp những người quản giáo kiểm soát được sự căng thẳng của mình.
Nhiều người phạm tội.
Mà không có ý thức được việc họ làm.
Vì thế, khoảnh khắc dừng lại để suy nghĩ cách mình sẽ phản ứng.
Thật sự có sức tác động rất lớn.
Theo các chuyên gia, hình thức luyện tập ngồi thiền.
Tập trung tâm trí vào cảm nhận và suy nghĩ của mình.
Rất có ích cho những người phải đấu tranh.
Để hiểu được chuyện gì đang xảy ra trong chính bản thân mình.
Năm 2004, Nam Phi đã tăng thêm gấp đôi số chuyên gia tâm lý.
Cho các nhà tù, trại cải tạo.
Thế nhưng, con số 100 chuyên gia trên 160.000 phạm nhân.
Trên cả nước thì vẫn quá ít ỏi.
Do vậy, việc có thể trang bị cho tù nhân công cụ.
Để họ tự kiểm soát cảm xúc và sự căng thẳng của mình.
Có thể là một biện pháp lâu dài.
Điều này đánh dấu bước cải thiện quan trọng.
Khi mà môi trường nhà tù luôn ồn ào và đầy rẫy thù hằn xung quanh.
Trong vài năm trở lại đây.
Singapore là điểm đến mơ ước của nhiều phụ nữ.
Trong khu vực Đông Nam Á.
Một đất nước thịnh vượng có thể mang lại thu nhập.
Gấp 4 năm lần so với làm việc ở quê nhà.
Hiện có tới hơn 200.000 người giúp việc.
Nước ngoài đang làm việc tại Singapore.
Và theo pháp luật, họ phải từ 23 tuổi trở lên.
Thế nhưng ngày càng có nhiều những cô gái vị thành niên.
Phải bỏ việc và tìm đến sự che chở.
Tại mái ấm của một số tổ chức phi chính phủ.
Hầu hết trong số họ đến từ Myanmar.
Và những cuộc điều tra đã hé lộ.
Một mạng lưới tuyển dụng gian dối.
Những giấy tờ chứng sinh đã được làm giả.
Để những đứa trẻ vị thành niên được cấp phép lao động.
Những cô gái còn quá trẻ.
Và không biết trông cậy vào ai.
Dễ dàng trở thành nạn nhân.
Của bóc lột lao động và tình dục.
Bỏ lại quê nhà ở Myanmar.
Với ước mơ kiếm tiền và đổi đời.
Nhưng chỉ sau một tháng.
Em Hested, người giúp việc.
Trong một gia đình khá giả tại Singapore.
Đã phải ân hận với quyết định đó.
Công việc của em là trông hai đứa trẻ.
Và dọn dẹp nhà cửa.
Em phải làm việc từ 8 giờ sáng.
Đến 11 giờ đêm gần như không nghỉ.
Vì thế em rất mệt.
Luật pháp Singapore nghiêm cấm.
Tuyển dụng lao động ngoài nước dưới 23 tuổi.
Trong khi đó Hested chưa tới 16 tuổi.
Các công ty môi giới việc làm.
Thường nhắm đến những người tìm việc.
Ở độ tuổi này, đánh vào tâm lý.
Các em cần tiền trang trải cuộc sống gia đình.
Bằng cách đưa ra mức thu nhập hấp dẫn.
Mà họ được trả cao gấp nhiều lần.
So với ở quê nhà.
Nhà tuyển dụng ở Myanmar.
Hỏi tuổi thật của em.
Em nói em 15 tuổi.
họ nói với em rằng em đã trở thành
Nếu ai hỏi em bao nhiêu tuổi.
Thì trả lời là em 23 tuổi.
Để hợp pháp hóa việc tuyển dụng.
Trẻ vị thành niên, những tấm hộ chiếu giả.
Được tạo ra, tên giả, tuổi giả.
Thông tin cá nhân giả.
Trên tấm hộ chiếu giả của Hestet.
Có ghi em sinh tháng 2 năm 1992.
Nhưng thực tế em sinh năm 2000.
Hashtag cần phải qua bài kiểm tra.
Nhân trắc học để được nhận đi làm.
Ở Singapore, nhưng không hiểu.
Vì lý do gì các bác sĩ.
Ở phòng khám của Singapore.
Lại không nhận thấy sự bất thường.
Tại phòng khám, bác sĩ không nói gì với em.
Họ không giải thích bất kỳ điều gì cho em hiểu.
Họ chỉ làm theo nhiệm vụ thôi.
Họ cũng không hỏi em thêm thông tin cá nhân gì khác.
Hashtag đã trở thành một lao động trẻ em.
Ở thành phố giàu có bậc nhất châu Á.
Và câu chuyện của em lẽ ra không bao giờ.
Được biết tới nếu như em không quyết định.
Chạy trốn khỏi gia đình nhà chủ.
Vì không chịu đựng nổi công việc.
Nhưng câu chuyện của em chưa phải là duy nhất.
Năm ngoái có ít nhất 10 người lao động.
Ở Myanmar sang Singapore làm việc.
Ở độ tuổi vị thành niên.
Riêng trong tháng này thì đã có tới 6 người.
Theo báo cáo, có hơn 230.000 lao động.
Giúp việc nước ngoài làm việc ở Singapore.
Chủ yếu đến từ Philippines, Indonesia.
Nhưng trong những năm gần đây.
Theo các tổ chức phi chính phủ.
Phụ nữ Myanmar ngày càng chiếm số lượng lớn hơn.
Say they.

Nhà tuyển dụng ngày càng chú trọng lao động ngoài nước.
Bởi vì chi phí họ bỏ ra khá thấp.

Chính phủ Myanmar đã ra quyết định tạm thời.
Cấm lao động nữ sang Singapore giúp việc nhà.

Vấn nạn bạo lực bóc lột diễn ra thường xuyên.
Trong đó Myanmar đã yêu cầu Singapore.
trong đó myanmar đã yêu cầu singapore
Đảm vấn đề quyền lợi và thu nhập của người lao động.

Ở Singapore không có lương tối thiểu.
Phần lớn người lao động phải chịu các khoản.

Cộng với mức lương thực tế không được nhận đủ.
Đã đưa họ đến tình cảnh nợ nần.
Và khi không có tiền trả cho các chủ nợ.
Họ bị đánh đập tàn nhẫn, bóc lột sức lao động.
Thậm chí là xâm hại tình dục.

Ngôi nhà này là nơi những người giúp việc sống tạm trú.
Sau khi trốn thoát.
Có người bị tra tấn thể xác, quấy rối tình dục.
Đến việc bị tổn thương tâm lý.
Và cô gái 19 tuổi Gaysay.
Là một trong số đó.
Nhà em nghèo lắm.
Em phải ra nước ngoài kiếm tiền để phụ giúp bố mẹ.
Và có tiền cho các em đi học.
Một tháng em được trả 350 đô la.
Nhưng 3 tháng sau khi làm giúp việc.
Em không chịu được nữa vì phải làm việc không ngừng nghỉ.
Nếu em làm sai điều gì.
Cô chủ ném ghế vào người em.
Thỉnh thoảng cô ấy còn đá và đánh đập em.
gay say sống tạm trú trong căn nhà này được gần một năm
Sống tạm trú trong căn nhà này được gần một năm.
Một mặt giúp em ổn định lại tâm lý.
Mặt khác nhằm phục vụ công tác điều tra của cảnh sát.
Em rất buồn vì cô chủ đã bị đi tù.
Bởi vì cô ấy có con cái.
tòa sử cô ấy phải bồi thường cho em bảy trăm ba mươi đô la

Nhưng em phải chờ đợi 10 tháng mới nhận được khoản tiền đó.
nếu trong thời gian chờ đợi mà em làm việc ở myanmar

Em có thể kiếm nhiều tiền hơn.

nhưng gay say còn có thể gọi là một trường hợp may mắn
Gọi là một trường hợp may mắn.
một trường hợp khác là momo mười bảy tuổi

Cuộc sống của em được miêu tả như địa ngục trong vòng 2 năm ròng rã.
Đến với Singapore, không những không tìm được công việc mơ.

Còn bị một ông chủ cưỡng bức và ép quan hệ tình dục trong suốt thời gian dài.
momo còn bị một ông chủ cưỡng bức và ép quan hệ tình dục trong suốt thời gian dài

trở lại các vị kh kennel

Dù là em đang làm việc gì thì vẫn phải phục vụ ông chủ bất cứ khi nào ông ta muốn.

Tháng sau, ông ta ép em quan hệ tình dục bằng miệng.
Thật kinh tởm.
Em từ chối, rồi ông ta lại đánh đập em.
Sau đó em đã cố gắng trốn thoát nhưng không thể.
Ông ta nhốt em trong phòng, khóa cửa lại.
Lúc đó em rất sợ hãi.
Nhưng cũng không dám làm gì nữa cả.
Nợ nhà môi giới 8 tháng tiền lương, ông ta dọa nếu em trốn thì sẽ bắt bố mẹ em phải trả số tiền đó.
Các trung tâm môi giới việc làm trong nước cung cấp thông tin sai lệch về việc làm mà họ được nhận ở nước ngoài, thậm chí còn thu lệ phí với giá cắt cổ.
Điều này khiến người lao động không có lựa chọn. Họ phải vay với lãi suất cao từ người cho vay hoặc các cơ quan địa phương.
Số tiền này phải được hoàn trả trong 6 đến 10 tháng lương đầu tiên.
Bị cưỡng bức và hành hạ thể xác, tâm lý chung là họ sẽ cam chịu.
Họ bị ràng buộc bởi số tiền nợ chất đống, cộng thêm tâm lý lo lắng nếu không trả được nợ thì gia đình ở quê nhà sẽ bị đe dọa.
Tôi nghĩ rằng các cô gái ở độ tuổi 16, 17 là quá trẻ để có thể làm việc ở Singapore.
Chắc chắn họ không bao giờ chịu được áp lực khi mất tự do ở độ tuổi chưa trưởng thành.
Thực sự quá kinh khủng khi tôi biết các em bị bóc lột và cưỡng bức.
Bất đồng ngôn ngữ và không qua một lớp rèn luyện nội trợ nào hay những vấn đề phát sinh khác được cho là nguyên nhân khách quan dẫn đến các em bị đối xử tàn nhẫn. It's an issue which both source and destination countries have to have the political will to do something about. It's not
Những năm gần đây, một số nước đã có thay đổi trong việc cải thiện chuẩn mực xã hội và hoàn thiện pháp luật.
Đồng thời khuyến cáo khi các bên đàm phán giúp việc gia đình, quốc gia đó phải cử lao động đi để xem xét cụ thể, bảo đảm quyền lợi tối thiểu của người lao động.
Khi mà người giúp việc gia đình đặc biệt dễ bị lạm dụng hơn so với lao động làm việc.
Trong các lĩnh vực ngành nghề khác.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị khán giả trong khung giờ này tuần sau. Xin thân ái chào tạm biệt.